Xin chào quý vị và các bạn, trong ngày mai tại các tỉnh miền Bắc, do chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu, lệch đông.
Kết hợp với hội tụ gió ở mực 5.000 m nên trời nhiều mây, có sương mù.
Tại các tỉnh vùng núi Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai có thể xuất hiện mưa mưa rào.
Còn với các tỉnh đồng bằng ven biển có thể xuất hiện mưa nhỏ về đêm và sáng sớm.
Trưa chiều giảm mây hưởng nắng, nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng 25 28 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời nhiều mây, có sương mù và mưa nhỏ.
Vào đêm và sáng sớm, trưa chiều giảm mây trời nắng, nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng là 27 ba mươi độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết nói chung khá thuận lợi, phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ ban trưa ở ngưỡng là 28 ba mươi hai độ.
Ở Nam Bộ và Tây Nguyên trong vòng 24 giờ tới, thời tiết khá ổn định, phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Riêng tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ tiếp tục có nắng nóng.
Với nhiệt độ ban trưa ở ngưỡng 35 đến 36 độ, về chiều tối mưa rông có thể xảy ra cục bộ.
Tại một số tỉnh ở ven biển miền Tây, tuy nhiên lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Còn đối với khu vực Tây Nguyên, trời phổ biến nắng giáo vào ban ngày với nhiệt độ ban trưa là 30 đến 33 độ.
Trên biển ở khu vực Bắc Biển Đông, trong đó có quần đảo Hoàng Sa, phổ biến không mưa, gió đông bắc cấp 4.
Cấp 5, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, phổ biến có mưa vài nơi.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 24 đến 28 độ và 26 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội, đêm và sáng sớm nhiều mây, có mưa phùn, sương mù rải rác, gió đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 20 đến 28 độ.